Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa đề nghị các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách bằng taxi thuộc Taxi Mai Linh, G7 Taxi và Taxi Group đăng ký dự phòng phương tiện, lái xe taxi trên địa bàn thành phố tham gia hỗ trợ công tác phòng chống dịch.
Thực hiện công điện số 18 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về việc tiếp tục giãn cách toàn xã hội và kịp thời xây dựng các kịch bản trong trường hợp cấp bách.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đề nghị các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách bằng xe taxi nói trên tham gia hỗ trợ công tác phòng chống dịch của thành phố.
Cụ thể, taxi Mai Linh, G7 Taxi và Taxi Group mỗi đơn vị dự phòng từ 100 đến 150 xe, trong đó 50 xe từ trên 5 chỗ đến dưới 9 chỗ.
Đối với xe taxi 5 chỗ sẽ dự phòng để vận chuyển các trường hợp F0 không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ có thể đi lại được.
Đối với xe từ trên 5 chỗ đến dưới 9 chỗ, chuẩn bị phương án tháo dỡ ghế để vận chuyển các trường hợp không tự đi.
Được. Trước đó, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội chấp thuận phương án tổ chức hoạt động cho 200 xe taxi của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải công nghệ Mai Linh Hà Nội trong thời gian thực hiện chỉ thị 17 của thành phố.